Thưa quý vị khán giả, xu hướng cung cấp nội dung truyền hình đa nền tảng OTT trên môi trường Internet.
Đã và đang phát triển mạnh mẽ với các kênh truyền hình hiện nay.
Việc ANTV đã triển khai cung cấp nội dung thông qua app ANTV Go.
Trên hệ điều hành điện thoại iOS, Android và trên các dòng TV Internet.
Đã bắt nhịp xu hướng mới của truyền hình hiện đại.
Vâng ạ, trước đây thì nếu như việc tiếp cận các nội dung của INTV có thể là thông qua việc xem TV.
Theo dõi trên trang web intv.gov.vn hay xem lại các chương trình trên YouTube.
Fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thì hiện nay quý vị hoàn toàn có thể xem trực tuyến INTV.
Hay là các nội dung chương trình qua app INTV Go trên điện thoại.
Và rõ ràng rằng việc tiếp cận INTV hiện nay có thể ở mọi nơi, mọi lúc trên nhiều thiết bị có kết nối Internet.
Làm sao để trải nghiệm ANTV Go trên điện thoại?
Kính mời quý vị khán giả đến với nội dung sau đây.
Thưa quý vị, trên điện thoại hệ điều hành iOS, Android.
Quý vị khán giả truy cập vào kho ứng dụng App Store trên hệ điều hành iOS hoặc CH Play trên điện thoại Android.
Và tìm kiếm app ANTV Go và tiến hành cài đặt.
Sau khi cài đặt thành công app ANTV Go, quý vị có thể xem các nội dung của ANTV một cách thuận tiện.
Khi điện thoại có kết nối internet qua mạng 4G hoặc wifi.
Antv Go được thiết kế hiện đại với nhiều nội dung hấp dẫn và đặc biệt là tốc độ truy cập nhanh.
Giúp cho quý vị khán giả có thể dễ dàng tiếp cận các nội dung chương trình một cách nhanh nhất.
App INTV Go luôn được cập nhật những tin tức mới nhất từ INTV.
Cùng với đó là nội dung thông tin, hình ảnh clip chuẩn HD.
Ngoài việc tiếp cận tin tức, quý vị khán giả có thể theo dõi tất cả các chương trình chuyên biệt đặc sắc trên INTV.
Hay xem trực tuyến nội dung INTV ngay trên chiếc điện thoại.
Vô cùng thuận tiện với tốc độ cao. Bên cạnh đó, INTV Go còn giúp cho quý vị khán giả có thể quản lý danh mục những video hay nội dung yêu thích.
Và xem lại những chương trình này khi tạo tài khoản đăng nhập trên thiết bị.
Quý vị có thể đăng nhập tài khoản INTV Go theo một trong ba cách sau.
Đăng nhập bằng tài khoản Apple, đăng nhập bằng tài khoản Facebook, đăng nhập bằng tài khoản Google.
Sau khi tạo tài khoản và đăng nhập trên INTV Go.
Quý vị khán giả có thể quản lý danh mục video yêu thích để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung yêu thích nào.
Bắt kịp xu thế của truyền hình hiện đại.
Đáp ứng tiêu chí mọi lúc, mọi nơi, mọi thiết bị.
ANTV Go, ứng dụng xem truyền hình OTT chính thức của truyền hình Công an Nhân dân sẽ mang đến một trải nghiệm hoàn toàn mới.
Với giao diện bắt mắt, thân thiện, dễ dàng cài đặt và sử dụng.
INTV Go cho phép người dùng xem trực tuyến.
Các chương trình đang phát song song trên kênh INTV.
Xem lại các chương trình đã bỏ lỡ, hỗ trợ hiển thị lịch phát sóng cùng nhiều tính năng thông minh khác.
Chất lượng hình ảnh chuẩn HD.
Nội dung phong phú, đặc sắc, độc quyền của INTV.
Cài đặt và sử dụng hoàn toàn miễn phí.
Dành cho mọi đối tượng khán giả xem truyền hình trong nước và nước ngoài.
Chỉ cần một thiết bị thông minh có kết nối Internet.
Ứng dụng xem truyền hình OTT chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
cảm ơn các bạn